Liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ quy mô lớn xảy ra tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định thi hành kỷ luật 5 cán bộ do có những sai phạm trong công tác bảo vệ rừng.
Theo đó, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình đã tiến hành kỷ luật kiểm điểm cá nhân tập thể có sai phạm.
Cụ thể, xử lý kỷ luật cách chức đối với ông Cao Huy Lương, trạm trưởng trạm kiểm lâm Catang.
Hạ bậc lương đối với ông Nguyễn Hữu Chiến, Phó trạm trưởng trạm kiểm lâm Ca Tang và ông Cao Thanh Biên, kiểm lâm viên thuộc hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình có hình thức cảnh cáo đối với ông Hồ Ngọc Danh, phó hạt trưởng, phụ trách hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa.
Khiển trách đối với ông Trương Khánh Bằng, Phó hạt trưởng hạt Kiểm lâm Tuyên Hóa.
Trước đó, gần Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện vụ phá rừng xảy ra ở tiểu khu 19, tiểu khu 35.
Nằm trong lâm phần ban quản lý rừng phòng hộ huyện Tuyên Hóa.
Tại hiện trường, các đối tượng để lại 429 hộp gỗ với khối lượng gần 100 mét khối.